Công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa ra khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Nguyễn Văn Hoành.
Trú tại huyện Quốc Oai để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình điều tra bước đầu cho thấy Nguyễn Văn Hoành với chức danh là Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần HP 102 Việt Nam.
Đã đứng ra nhận mua hộ thiết bị quảng cáo cho khách hàng để đầu tư cho công ty cổ phần HP 102 Việt Nam thuê hoạt động kinh doanh.
Theo đó, trên 8.000 khách hàng đã ký kết hợp đồng đầu tư tương ứng hơn 40.000 thiết bị quảng cáo.
Thực tế Hoành chỉ mua khoảng 800 chiếc TV và cài đặt phần mềm để chạy quảng cáo.
Cơ quan công an xác định số tiền khách hàng đã nộp vào tài khoản cá nhân của Nguyễn Văn Hoành trong 2 năm 2019-2020 là gần 6.